Tại Bắc Ninh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh do đồng chí Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Thuận Thành.
Tại đây, cử tri đã kiến nghị tới đại biểu Quốc hội một số nội dung như cần bổ sung kinh phí.
Cho lĩnh vực giám sát đầu tư cộng đồng cần có những gói vay lãi suất thấp.
Để nông dân có thể yên tâm đầu tư sản xuất lâu dài.
Phát biểu tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận những ý kiến đóng góp của cử tri.
Đối với hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, đồng thời nhấn mạnh trong giai đoạn tiếp theo.
Vấn đề bảo đảm hòa bình, ổn định an ninh chính trị đất nước tiếp tục được duy trì.
Tạo tiền đề cho việc thực hiện thắng lợi kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Đảng và nhà nước cũng sẽ tập trung chăm lo phát triển mọi mặt đời sống cho nhân dân.
Bảo đảm an sinh xã hội.